Ngày 19 tháng 8, đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Và đồng chí Miguel Mejia, Tổng bí thư Đảng Phong trào Cánh tả Thống nhất Dominicana.
Đã tiến hành cuộc hội đàm trực tuyến trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Đang tiếp tục diễn biến phức tạp trên phạm vi toàn cầu.
Phát biểu tại cuộc hội đàm, đồng chí Hoàng Bình Quân trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới đồng chí Tổng Bí thư Miguel Mejia.
Thông báo một số nét lớn về tình hình Việt Nam gần đây, kết quả thực hiện các nghị quyết.
Của Đại hội Đảng lần thứ 12 đề ra và công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Bình Quân chân thành cảm ơn đồng chí Miguel Mejia và Đảng Phong trào Cánh tả Thống nhất.
Đã gửi điện chia buồn về việc nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu từ trần.
Và mở rộng quan hệ giữa Đảng ta và các chính đảng tại.
Nam sẽ thực hiện thành công mục tiêu kép đẩy lùi dịch bệnh và phát triển kinh tế xã hội. Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi thông tin về tình hình hai đảng, hai nước.
Về các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương, về các hoạt động trong khuôn khổ kỷ niệm 15 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam và Dominicana.
Thống nhất việc hai đảng sớm ký thỏa thuận hợp tác giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Trước mắt, phối hợp tổ chức tốt hội thảo quốc tế trực tuyến về kinh nghiệm phòng chống dịch COVID-19.
Giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và các chính đảng cánh tả tiến bộ khu vực Mỹ Latin.